Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Trần Văn Hiển, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Lưu Phúc Mỹ, xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Lò Văn Loan, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại bản Pú Mạ, xã Nậm Cuổi, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.

Cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an